Thưa quý vị và các bạn, Nhật Bản vừa trải qua ngày chết chóc nhất trong đại dịch Covid-19.
Mặc dù số ca nhiễm đang có xu hướng giảm.
Trong bối cảnh xuất hiện nhiều lo ngại về tình trạng quá tải giường bệnh khi số ca nhiễm COVID-19 ở mức cao.
Và chương trình tiêm mũi bổ sung của Nhật Bản vẫn chưa được triển khai một cách rộng rãi.
Giới chức Nhật Bản đã yêu cầu những người nhiễm COVID-19 có triệu chứng nhẹ tự điều trị tại nhà.
Hãng tin NHK dẫn số liệu từ chính phủ Nhật Bản cho biết vào hôm 15 tháng 2.
Nhật Bản ghi nhận 236 ca tử vong do Covid-19.
Đây là ngày có số người tử vong do Covid-19 cao nhất từ trước đến nay ở Nhật Bản.
Vượt kỷ lục 216 ca ghi nhận vào hôm 18 tháng 5 năm ngoái.
Kể từ đầu tháng 2 đến nay, gần 2.000 người Nhật Bản chết vì Covid-19.
Trong ngày 15 tháng 2.
Tokyo ghi nhận thêm 16 ca tử vong, hầu hết là người từ 70 đến 90 tuổi.
Trong khi đó, số ca nhiễm mới trong ngày tại Nhật Bản ghi nhận hơn 84.000 ca.
Và tiếp tục có xu hướng giảm sau khi đạt đỉnh vào hồi đầu tháng.
Kyodo dẫn nguồn thạo tin cho biết, chính phủ Nhật Bản dự kiến nới lỏng chính sách.
Nhập cảnh cho người nước ngoài từ tháng 3 tới.
Sau khi siết chặt các quy định phòng chống dịch hồi cuối năm ngoái.
Cụ thể, Nhật Bản sẽ cho phép nhiều người nước ngoài nhập cảnh hơn.
Ngoài ra, Nhật Bản cũng xem xét rút ngắn thời gian cách ly.
Khi đến nơi xuống còn 3 ngày hoặc ít hơn 7 ngày như quy định hiện nay với điều kiện.
Người nhập cảnh có giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính còn hiệu lực và đã tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ ba.
Liên quan đến các nỗ lực đẩy lùi dịch bệnh, Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản hôm qua.
Ngày 14 tháng 2 cho biết, Nhật Bản đã đạt được thỏa thuận với hãng Pfizer.
Để nhận thêm 10 triệu liều vaccine COVID-19 vào tháng 3.
Đồng thời, chính phủ sẽ tiếp tục đàm phán với các hãng sản xuất vaccine.
Để đảm bảo tiến độ ổn định trong việc đẩy nhanh tiêm mũi bổ sung.
Ngoài ra, trước đó chính phủ Nhật Bản quyết định tiếp tục kéo dài tình trạng bán khẩn cấp.
Đến ngày 6 tháng 3 cho 13 tỉnh thành, bao gồm thủ đô Tokyo và ba tỉnh lân cận là Saitama, Chiba và Kanagawa.
Tỉnh Kochi mới được áp dụng biện pháp này từ ngày 12 tháng 2.
Theo đó, các thống đốc có thể yêu cầu các nhà hàng và quán bar rút ngắn thời giờ làm việc.
Và ngừng hoặc hạn chế việc phục vụ.